Tối qua ngày 19 tháng 4, tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp tiến sĩ Jonathan Choi.
Chủ tịch Phòng Thương mại Hồng Kông Việt Nam, Chủ tịch Tập đoàn Sunwa Hồng Kông Trung Quốc.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao những nỗ lực của ông Jonathan Choi những năm qua.
Đóng góp tích cực vào quan hệ Việt Nam Hồng Kông nói riêng, Việt Nam Trung Quốc nói chung.
Mong muốn kim ngạch thương mại song phương Việt Nam Hồng Kông năm 2017 đạt 8 tỷ đô la Mỹ.
Thủ tướng cho biết, gần đây chính phủ Việt Nam đang chuyển hướng vào phát triển nông nghiệp, công nghiệp công nghệ cao.
Do đó, Thủ tướng mong muốn Sunwa, quỹ đầu tư VinaCapital đầu tư vào Việt Nam mạnh mẽ hơn nữa trên những lĩnh vực này.
Cho biết năm 2016, kim ngạch thương mại Việt Nam, Hồng Kông đạt 7,5 tỷ đô la Mỹ. Quý 1 năm 2017, con số này là 2 tỷ đô la Mỹ.
Thủ tướng mong muốn Sunwa và cá nhân ông Jonathan Choi nỗ lực đóng góp để.
Kim ngạch thương mại song phương năm nay đạt 8 tỷ đô la Mỹ.
Hai bên phối hợp để lĩnh vực kinh tế thương mại, đầu tư phát triển tốt đẹp.
Thủ tướng mong muốn tập đoàn và cá nhân ông Jonathan Choi tiếp tục đầu tư nhiều hơn nữa vào các lĩnh vực của nền kinh tế Việt Nam mà Sunwa có thế mạnh.
Không chỉ là lĩnh vực kinh tế mà cá nhân ông Jonathan Choi sẽ hợp tác mạnh mẽ, hỗ trợ Việt Nam phát triển các lĩnh vực văn hóa, giáo dục.
Ông Jonathan Choi khẳng định với thế mạnh của tập đoàn, Sunwa có quan hệ sâu rộng với các tập đoàn lớn.
Có thể giúp Việt Nam kết nối làm ăn.
Không chỉ Hồng Kông, Trung Quốc cũng mong muốn phát triển mạnh kinh tế, thương mại, đầu tư với Việt Nam.
Ông Jonathan Choi bày tỏ nguyện vọng mong muốn gắn bó với Việt Nam như ngôi nhà thứ hai của mình.
Qua đó giúp đỡ nhiều đối tác khác làm ăn hiệu quả tại Việt Nam.
Được biết, chính phủ Việt Nam đang cổ phần hóa các doanh nghiệp nhà nước.
Do đó, Sunwa quan tâm đầu tư vào lĩnh vực tiềm năng này.
Cũng như mong muốn được đầu tư vào dự án cơ sở hạ tầng sẵn có, bảo đảm đem lại hiệu quả, lợi ích cho cả hai phía.